xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Viêm não do virus hay viêm não do não mô cầu hay viêm não Nhật Bản có thể bùng phát thành dịch lớn.
Vâng ạ, ngoài căn bệnh có thể coi là truyền thống thì chúng ta cũng đang phải đối mặt với một căn bệnh lạ.
Mà giới y khoa toàn cầu thì vẫn đang ráo riết đi tìm nguyên nhân.
Cần làm gì để phòng bệnh cho bản thân và gia đình?
An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ gửi tới quý vị những thông tin hữu ích.
Nhưng trước tiên, hãy bắt đầu với các điểm nóng an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Tối qua, tại khu vực thôn Luổng Láo 2, xã Cốc San, thành phố Lào Cai.
Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với công an thành phố Hải Phòng vây bắt thành công đối tượng Lê Văn Luân.
Trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, là hung thủ gây ra vụ giết người bất thành xảy ra tại thành phố Hải Phòng.
Vào cuối tháng 4 năm 2022, Luân đã dùng dao đe dọa, sau đó đâm nhiều nhát vào người bạn gái.
Rất may, nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nên qua cơn nguy kịch.
Sau khi đâm trọng thương bạn gái, Luân đã bỏ trốn ở nhiều nơi rồi về thành phố Lào Cai.
Cũng vì mâu thuẫn trong chuyện tình cảm, Phan Văn Ly sinh năm 1989, trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã dùng dao đâm một nhát vào ngực vợ mình là Lương Thị Trúc Linh, sinh năm 1995, khiến nạn nhân tử vong.
Công an tỉnh Bến Tre đã khởi tố vụ án hình sự, tạm giữ hình sự đối với Phan Văn Ly về hành vi giết người.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa thi hành.
Lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thanh An, Hoàng Xuân Khánh và Nguyễn Hoàng Đạt.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Dương Văn Hậu.
Các đối tượng này là đại lý cấp 2 nằm trong đường dây đánh bạc nghìn tỷ.
Thông qua hệ thống game bài đổi thưởng rigvip gạch chéo tip club của Nguyễn Văn Dương, Phan Xào Nam và đồng phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Lưỡng, sinh năm 1961, trú tại xã La Nghi, về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt giữ Nguyễn Văn Lưỡng khi đối tượng này đang trên đường vận chuyển hai bánh heroin gần 700 g.
Từ tp hcm về Bình Thuận tiêu thụ.
Gần một tấn thuốc nổ và hai đối tượng có liên quan đang bị công an tỉnh Quảng Bình tạm giữ.
Ban chuyên án đã bắt quả tang hai đối tượng là Lê Văn Thụ và Lê Văn Toản cùng chú tại huyện Lệ Thủy.
đang tổ chức vận chuyển 21 bao tải có chứa thuốc nổ với tổng trọng lượng là 820 kg.
Được thu mua từ địa bàn tỉnh Quảng Trị và dự định vận chuyển vào địa bàn các tỉnh phía Nam để tiêu thụ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ thêm 25 kg thuốc nổ.
Khẩu súng, 19 viên đạn, một xe tải và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Thưa quý vị, bệnh tay chân miệng sốt xuất huyết thì đang gia tăng nhanh chóng tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phía Nam.
Đáng chú ý thì một số trường hợp là trẻ em và người lớn đã không qua khỏi.
Sau Covid-19 thì đây là thời điểm đang ghi nhận số lượng lớn người mắc các bệnh truyền nhiễm khác cao như vậy.
Vâng ạ, và đây cũng là vấn đề đang nhận được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng hiện nay.
Bởi những hệ lụy tác động từ bệnh truyền nhiễm có thể mang đến.
Nhiều ý kiến cũng đã chia sẻ các biện pháp phòng ngừa.
Bởi chỉ có phòng ngừa dịch bệnh ngay từ sớm, từ đầu là điều rất quan trọng.
Không để dịch bùng phát và nhất là không để gây tử vong.
Theo thống kê, chỉ trong 4 tháng đầu năm nay, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 936 trường hợp mắc bệnh tay chân miệng.
Với 95% các trẻ mắc bệnh ở độ tuổi từ 1 đến 5 tuổi.
Có thời điểm, số ca nhiễm tay chân miệng tăng tới 136,4% so với trung bình của tháng trước đó.
Và từ đầu năm 2022 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ghi nhận hơn 4.500 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó thì có 109 ca nặng, số ca nặng tăng 354% so với cùng kỳ năm 2021.
Những con số đã cho thấy tính nguy hiểm của bệnh truyền nhiễm.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã bày tỏ sự lo lắng về sự gia tăng này.
Thời tiết nắng nóng kèm theo những cơn mưa đầu mùa đến sớm là điều kiện lý tưởng.
Để các dịch bệnh như sốt xuất huyết, tay chân miệng bùng phát mạnh.
Và các tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Sau dịch bệnh COVID-19 thì bắt đầu gia tăng trở lại của sốt xuất huyết.
Tay chân miệng ảnh hưởng lớn tới sức khỏe, nhất là trẻ em.
Bệnh tay chân miệng là một bệnh truyền nhiễm cấp tính do virus gây nên.
Hay gặp ở trẻ nhỏ dưới 5 tuổi, dễ lây nhanh và có thể dẫn đến tử vong.
Hiện chưa có vaccine phòng bệnh và chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Vì vậy, phải rất cẩn trọng với căn bệnh này.
Nhiều câu chuyện, minh chứng đáng tiếc cũng đã được chính cư dân mạng chia sẻ.
Bởi những dấu hiệu nhầm lẫn trong nhận biết căn bệnh không kịp thời.
Có được những biện pháp phòng ngừa, điều trị kịp thời.
Đã có những trường hợp nhập viện trong tình trạng bệnh trở nặng.
Và cũng có những trường hợp tử vong.
Trên cộng đồng mạng, những lưu ý và kiến thức khi xác định các loại bệnh.
Như sốt xuất huyết, tay chân miệng đã được nhiều ý kiến của các bậc phụ huynh.
Và cả các chuyên gia y tế chia sẻ.
Biến chứng nặng của tay chân miệng là viêm não và viêm cơ tim.
Đây là hai biến chứng hay gặp khiến trẻ có thể tử vong hoặc để lại di chứng.
Nếu không được phát hiện sớm và xử trí kịp thời.
Việc phân biệt tay chân miệng với các bệnh khác như COVID-19 và sốt xuất huyết khá rõ ràng.
Trẻ mắc tay chân miệng sẽ có nổi ban lòng bàn tay, chân và miệng.
Trong khi đó, trẻ mắc sốt xuất huyết có triệu chứng phổ biến là nổi ban ở người, sốt liên tục.
Khi trẻ bị bệnh, phụ huynh cần cho trẻ ăn uống bình thường và đặc biệt phải chú ý vệ sinh cơ thể.
Tuyệt đối không nên kiêng tắm gội cho trẻ vì có thể khiến cho vi khuẩn cơ thể gây bệnh.
Khiến trẻ ngứa ngáy khó chịu và bệnh có thể sẽ nặng hơn.
Trước những diễn biến mới của tình hình dịch bệnh, Bộ Y tế đã có công văn về việc tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh mùa hè năm 2022.
Trong đó, triển khai quyết liệt, đồng bộ các giải pháp phòng chống, ngăn.
Chặn hiệu quả sự bùng phát dịch bệnh tay chân miệng, sởi, cúm, tiêu chảy do virus rota.
Sốt xuất huyết, viêm não và các dịch bệnh mùa hè khác.
Phát hiện sớm các trường hợp và kịp thời xử lý triệt để ổ dịch, không để bùng phát dịch trong cộng đồng.
Tuyệt đối không được chủ quan, lơ là và nâng cao ý thức phòng ngừa các loại bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Hiện đang là nội dung đang được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng hiện nay.
Trẻ em mầm non, học sinh, sinh viên đã quay trở lại trường học sau thời gian nghỉ dịch Covid-19.
Nguy cơ dịch bùng phát và lây lan dịch bệnh trong trường học là rất lớn nếu không triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống trước mùa dịch.
Triển khai biện pháp phòng bệnh tay chân miệng trong các trường học.
Song song đó, đẩy mạnh hoạt động truyền thông tại cộng đồng.
Nâng cao ý thức phòng bệnh cho phụ huynh với mục tiêu hạn chế thấp nhất ảnh hưởng của dịch bệnh đến trẻ nhỏ.
Để phòng bệnh, nhà trường cần có kế hoạch phòng chống bệnh tay chân miệng lây lan.
Như vệ sinh các bề mặt tiếp xúc như bàn học, nắm cửa, tay vịn, đồ chơi, sàn nhà.
Phụ huynh cần cho trẻ ăn chín uống sôi, ở sạch, giữ bàn tay sạch, chơi đồ chơi sạch và thực hiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Dự báo năm 2022, bệnh sốt xuất huyết, tay chân miệng sẽ rất phức tạp.
Vì vậy, ngành y tế với các biện pháp điều trị phòng ngừa dịch bệnh kịp thời hiệu quả.
Thì cần nâng cao ý thức phòng bệnh cho phụ huynh với mục tiêu hạn chế thấp nhất ảnh hưởng của dịch bệnh đến trẻ nhỏ.
Suy nghĩ của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy chia sẻ ý kiến trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, với vai trò là nơi tổ chức chính lễ khai mạc, bế mạc và 18 môn thi đấu.
Đến thời điểm này thì thành phố Hà Nội đã cơ bản hoàn tất các khâu chuẩn bị.
Với quý tâm tổ chức SEA Games 31 thành công, ghi dấu ấn về điểm đến an toàn thân thiện.
Giàu bản sắc với bạn bè trong nước và quốc tế.
Vâng, bảo đảm an ninh an toàn cho SEA Games 31, giao thông là một trong những lĩnh vực được quan tâm.
Bởi đây vốn là bài toán khó của thủ đô bấy lâu nay.
Chính vì vậy, để đảm bảo trật tự an toàn giao thông phục vụ các hoạt động của Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần này.
Công an thành phố Hà Nội đã lên phương án phân luồng, tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện.
Trong thời gian diễn ra các sự kiện, trong đó tập trung vào hai mục đích chính.
Đó là vừa tạo được sự thuận lợi nhất cho việc di chuyển của các đoàn vận động viên và đại biểu.
Từ điểm lưu trú đến khu vực thi đấu và sự kiện, vừa không làm ảnh hưởng nhiều đến hoạt động đi lại hàng ngày của người dân.
Và lưu thông trong những ngày này thì người dân cần sẽ phải chú ý những điều gì?
Xin mời quý vị và các bạn hãy theo dõi câu chuyện giao thông ngay sau đây của chúng tôi.
Theo kế hoạch của ban tổ chức Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31.
Các khu vực lưu trú của đoàn thể thao các nước sẽ tập trung ở 7 quận nội thành Hà Nội.
Đó là Nam Từ Liêm, Cầu Giấy, Đống Đa, Ba Đình, Tây Hồ, Hoàn Kiếm và Hai Bà Trưng.
Các tuyến dẫn các đoàn thể thao cũng được dự kiến sẽ tập trung vào các tuyến đường rộng.
Các trục chính hướng tâm thành phố, các tuyến vành đai 2 và 3.
Lực lượng cảnh sát giao thông khuyến cáo người dân nên tìm hiểu rõ lộ trình di chuyển.
Để tránh xảy ra xung đột, cản trở việc di chuyển của các đoàn thể thao.
Đặc biệt là vào khung giờ cao điểm sáng và chiều khi mật độ phương tiện luôn ở mức rất cao như hiện nay.
đảm bảo cho người dân khi tham gia giao thông trên địa bàn thủ đô
Đoàn khách quốc tế đến dự khai mạc cũng như bế mạc cũng như các vận động viên đến dự. Đảm bảo cho người dân khi tham gia giao thông trên địa bàn thủ đô là không xảy ra ùn tắc giao thông hay như tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn.
Có thể nói rằng là trên những cụm khách sạn quan trọng ở trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thì ngoài lực lượng an ninh ra thì đối với cả lực lượng cảnh sát giao thông.
Các lực lượng bảo vệ khác thì chúng tôi luôn luôn có phương án và có những tình huống xây dựng ra.
Để trong những trường hợp mà có những sự cố bất ngờ.
thì chúng tôi luôn luôn có thể tìm hiểu rõ rõ ràng

Cùng với đó, một số lỗi vi phạm giao thông thường thấy cũng sẽ được tập trung xử lý trong thời điểm này.
Đặc biệt là các lỗi có khả năng dẫn đến ủn tắc giao thông.
Ngoài ra, trong thời gian lưu trú của đoàn thể thao các nước tại thủ đô.
Cũng sẽ diễn ra việc di chuyển đi 12 tỉnh thành khác với những nội dung môn thi đấu khác nhau.
Theo đó, các hướng di chuyển người dân cần đặc biệt chú ý sẽ là tuyến đường dẫn ra các tuyến cao tốc như.
Cao tốc Hà Nội Hải Phòng, cao tốc Hà Nội Lào Cai, cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, Ninh Bình và tuyến quốc lộ.
Tôi đã lên những phương án rất cụ thể, phối hợp với các tiểu ban lễ tân.
Các cơ quan đoàn thể phục vụ trong ban tổ chức SEA Games.
Những cái tuyến đường chúng tôi bố trí những cái chốt trọng điểm có cán bộ chiến sĩ làm công tác chỉ huy điều khiển giao thông.
Để đáp ứng được yêu cầu của ban tổ chức.
Để đảm bảo cho những đoàn vận động viên và huấn luyện viên di chuyển trong thời gian diễn ra SEA Games 31 được an toàn thông suốt.
Bên cạnh các phương án trên thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng khuyến cáo các cái tỉnh thành nơi sẽ diễn ra những cái hoạt động sự kiện trong khuôn khổ của SEA Games 31.
Hạn chế những phương tiện trọng tải lớn, những phương tiện cỡ lớn.
Còn người dân thì để ý đến những cái lộ trình di chuyển, những cái lộ trình cấm đường như mà tuyến đường mà chúng tôi đang đứng đây.
Để có thể là đảm bảo là cái việc đi lại không bị ảnh hưởng nhiều.
Cũng như là lực lượng cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo là khi mà người dân di chuyển trên các tuyến đường.
Nếu gặp những cái tuyến đường cấm như thế này hoặc là những cái đoàn dẫn thì tuyệt đối là tuân thủ theo cái hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông.
Và di chuyển chậm và tạt về phía bên tay phải, tránh gây cản trở đối với những đoàn dẫn của các vận động viên.
Người dân phối hợp hỗ trợ với chúng tôi trong cái việc là chấp hành về quy định giờ giấc.
Cũng như là chú ý các khuyến cáo để đảm bảo cái giờ giấc không ảnh hưởng đến sinh hoạt bình thường.
Cũng như hoạt động công tác bình thường của người dân thì lưu ý về cái giờ giấc di chuyển.
Có thể người dân cũng chia sẻ với chúng tôi có thể đi sớm hơn hoặc đi muộn hơn một cái giờ so với giờ hàng ngày.
Để hạn chế đỡ phương tiện ở ngoài lưu thông ngoài đường để phục vụ.
Đồng thời hai mục đích đảm bảo an toàn giao thông dẫn đoàn cũng như đảm không ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của người dân.
Các lực lượng chức năng rất mong nhận được sự chia sẻ của người dân trong suốt quá trình 18 ngày diễn ra.
Các hoạt động xung quanh đại hội thể thao lớn nhất Đông Nam Á SEA Games 31.
Đây là một cơ hội lớn để quảng bá hình ảnh con người, đất nước Việt Nam văn minh, mến khách và thân thiện.
Mong rằng mỗi người dân sẽ là một đại sứ để kỳ SEA Games 31 lần này được diễn ra thành công tốt đẹp.
Vâng, chi tiết về phương án di chuyển của các đoàn, loại hình phương tiện bị hạn chế trong các khung giờ.
Sẽ được chúng tôi đăng tải trên trang web chính thức của truyền hình Công an Nhân dân www.intv.gov.vn.
Mong rằng quý vị sẽ tìm được những thông tin hữu ích và lựa chọn được.
Cho mình những cái lộ trình phù hợp trong thời gian diễn ra SEA Games 31.
Ở trẻ em đang được Tổ chức Y tế Thế giới cảnh báo.
Cho đến nay thì các nhà khoa học vẫn chưa thể tìm ra được nguyên nhân chính xác của căn bệnh này.
Dù Việt Nam chưa ghi nhận một trường hợp bệnh nào, tuy nhiên trước diễn biến phức tạp.
Thì sự xâm nhập của căn bệnh vào trong nước là hoàn toàn có thể. Ngành y.
các nhà khoa học vẫn chưa tìm ra được nguyên nhân chính xác của căn bệnh này
Viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân đã khiến cho nhiều bậc phụ huynh lo lắng.
Đặc biệt khi mà đối tượng ở đây chính là trẻ em.
Vậy thì bác sĩ có thể đưa ra những nhận định gì về căn bệnh này?
Thực ra căn bệnh này thì là rất là mới và hiện tại trên thế giới cũng chưa có những cái hiểu biết đầy đủ về căn bệnh này.
Thì tuy nhiên thì từ khi mà xuất hiện những ca bệnh đầu tiên vào cuối năm 2021 đến nay.
Thì cũng đã thống kê được trên thế giới có khoảng hơn 270 ca bệnh.
Và trong đó thì đã có 9 ca tử vong.
và đặc biệt là có chín ca tử vong
Trong một số những cái báo cáo ở nước Anh thì cũng thấy rằng là cái tỷ lệ mà bệnh nhân phải ghép gan lên đến 10%.
Như vậy thì căn bệnh này cũng khá là nguy hiểm và đặc biệt là có những cái biến chứng rất là nghiêm trọng.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng không phải là quá là lo lắng đến mức thái quá.
Thì chúng ta cũng vẫn có những cái phương án để sẵn sàng cho cái việc nếu như có xuất hiện tại Việt Nam.
Tại Việt Nam thì theo một thống kê thì cái tỷ lệ mắc viêm gan ở người Việt Nam là khá lớn.
Vậy thì bác sĩ có thể đưa ra cái nhận định rằng.
Cái tỷ lệ bị các bệnh lý liên quan đến gan ở trẻ em thì như thế nào ạ?
Thì Việt Nam là một cái nước mà có cái tỷ lệ lưu hành viêm gan virus rất là cao ở trên thế giới.
Đặc biệt là các virus viêm gan, ví dụ như là A, B, C, D và E.
Trong đó cái viêm gan virus B là khá là cao.
Thế thì trước đây thì tỷ lệ này rơi vào khoảng 15% thì dân số của người Việt Nam.
Tuy nhiên đến nay thì tỷ lệ đã giảm rất là nhiều.
Nó rơi vào khoảng từ 8 đến 10% thôi.
Và đặc biệt là ở trẻ em thì theo một cái khảo sát.
Của Bệnh viện Bệnh Nhiệt đới Trung ương được triển khai vào năm 2020.
Thì thấy rằng cái tỷ lệ nhiễm virus viêm gan B hiện nay ở trẻ em chỉ còn 3%.
Đây là một cái thành tựu rất là to lớn của cái việc mà tiêm chủng vaccine mở rộng cho trẻ em.
Và đây là một dấu hiệu rất là đáng mừng.
Vâng, hiện nay thì căn bệnh viêm gan cấp tính vẫn chưa được giới y khoa tìm ra nguyên nhân.
Tuy nhiên, các chuyên gia thì đã nhận định rằng căn bệnh này thì có liên quan đến một loại virus.
Có tên là.
Vậy căn bệnh này thì có khác gì so với những căn bệnh viêm gan thông thường?
Bác sĩ có thể chia sẻ cho quý vị khán giả cùng biết ạ.
Vâng, thì thật ra thì cái việc mà hiểu rõ ràng về các bệnh này thì trên thế giới cũng chưa có một cái nhìn tổng thể.
Cái nhìn toàn diện.
Tuy nhiên thì người ta đã tìm thấy rằng trên khoảng hơn 100 trẻ có bị cái bệnh này.
Thì đã thấy 72 mẫu trẻ có mang cái virus adeno.
Thế còn thực sự là có phải đây là thủ phạm gây ra cái bệnh này hay không?
Thì các nhà nghiên cứu trên thế giới vẫn đang tiếp tục tìm tòi và chứng minh.
Thế thì tuy nhiên thì các biểu hiện của cái căn bệnh này thì nó có một số các đặc điểm giống như các bệnh viêm gan virus khác.
Ví dụ như nó có thể có vàng da, có thể nôn, có cái rối loạn về tiêu hóa.
Thế nhưng mà đồng thời thì khi mà có cái adenovirus này thì nó có thể có thêm những biểu hiện về bệnh hô hấp.
Và adenovirus là một cái virus mà.
Lưu hành khá là phổ biến, đặc biệt là đối với trẻ em và nó gây ra những cái triệu chứng bệnh về đường hô hấp.
Về đường tiêu hóa, thậm chí là gây ra cái viêm kết mạc.
Còn cái việc mà nó gây ra cái viêm gan thì chiếm một cái tỷ lệ là khá là nhỏ trên những cái trẻ mà có suy giảm miễn dịch.
Vâng ạ, như bác sĩ vừa chia sẻ thì cái căn bệnh viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân này thì cũng có những cái biểu hiện mà.
Giống như là cái bệnh viêm gan thông thường và cũng có những là một số cái biểu hiện khác nữa. Vậy.
Rõ ràng là các bậc phụ huynh hiện nay thì đang rất là lo lắng, vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ một điều gì để cho quý vị phụ huynh có thể yên tâm hơn được không ạ?
Chúng ta không chủ quan trước một cái bệnh thì đó là một biểu hiện tốt.
Tuy nhiên thì nếu như chúng ta lo lắng một cách thái quá thì lại cũng không tốt.
Thế thì làm như thế nào để chúng ta cân bằng cái này?
Vậy thì là khi mà phụ huynh khi người ta quá lo lắng thì khi người ta đọc các cái thông tin.
Thì bao giờ người ta cũng nghĩ rằng à, con của mình có một triệu chứng này hay một cái triệu chứng kia giống như vậy và làm.
Cho cái tình trạng hoang mang và lo lắng.
Như vậy thì chúng ta phải bình tĩnh để nhìn nhận là gì?
Chúng ta theo dõi sát trẻ.
Nếu như trẻ có một trong những cái dấu hiệu của những cái bệnh.
Ví dụ như là có trẻ có rối loạn tiêu hóa hay trẻ có những biểu hiện vàng da, ăn kém hay nôn mửa.
Thì lúc đó thì chúng ta nên đưa trẻ đến cái cơ sở y tế mà có uy tín để được khám sàng lọc và phát hiện một cách kịp thời.
Vâng, hiện nay thì Bộ Y tế cũng đã có công văn gửi cho các địa phương yêu cầu là.
Sát chặt chẽ tình hình liên quan đến căn bệnh lạ này.
Bác sĩ có thể đề xuất như thế nào về việc là chủ động theo dõi để lên những cái phương án điều trị nếu mà tại Việt Nam xuất hiện các ca bệnh?
Thì Bộ Y tế cũng đã đưa ra một cái công văn rất là kịp thời để cái việc mà giám sát cho các cái tỉnh địa phương.
Tuy nhiên thì cái việc mà thực hiện giữa các bệnh viện thì sẽ rất là khác nhau tùy thuộc vào cái cơ sở vật chất.
Thế thì các bệnh viện nên mình nên phổ biến rộng rãi cho các bác sĩ.
Đặc biệt là các bác sĩ ở khoa khám bệnh để các bác sĩ không bị bỏ sót, chúng ta được phát hiện và xử lý một cách kịp thời.
Thế thì đồng thời các bệnh viện sẽ đưa ra các quy trình, để giám sát, để phát hiện và xử lý cái bệnh viêm gan cấp không rõ nguyên nhân này.
Và một cái yếu tố nữa là các cái tuyến khác nhau thì chúng ta nên có một cái sự liên kết nhất định để khi mà nếu như có phát hiện.
Được những cái trường hợp như vậy thì chúng ta có thể có những cái hội chẩn trực tuyến từ xa để chúng ta phát hiện một cách kịp thời cũng như xử trí nhanh để không gây ra những cái biến chứng nguy hiểm.
Vâng ạ, một câu hỏi cuối cùng ạ.
Vậy thì bác sĩ có thể đưa ra lời khuyên gì cho phụ huynh trong cái việc chăm sóc con em của mình để phòng ngừa căn bệnh này cũng như là nhiều cái căn bệnh truyền nhiễm khác?
Cũng như là nếu mà không may nhiễm chẳng hạn thì là phụ huynh nên chăm sóc con như thế nào?
Thì trong cái bối cảnh hiện nay thì cái việc mà chăm sóc trẻ, theo dõi trẻ là vô cùng quan trọng.
Trong đó thì đầu tiên chúng ta cũng phải kể đến đấy là cái chế độ ăn uống sinh hoạt hàng ngày.
Chúng ta cần có một cái chế độ ăn uống lành mạnh cho các bé, ví dụ nhiều rau xanh, hoa quả để tăng cường sức đề kháng.
Thế thì sau đó là gì?
Chúng ta sẽ có các biện pháp để ngăn chặn các cái bệnh mà lây truyền truyền nhiễm.
Ví dụ như lây qua đường hô hấp hay lây qua đường tiêu hóa.
Vậy thì chúng ta sẽ giám sát trẻ.
Hướng dẫn trẻ để làm sao mà mình cho trẻ có biết được cách mà rửa tay thường xuyên.
Đấy là một cái mà cách rất là dễ nhưng mà lại ngăn chặn được rất là hiệu quả.
một điều quan trọng
Và cái việc này nó sẽ ngăn chặn được các bệnh lây qua đường tiêu hóa.
Trong đấy có bệnh về viêm gan.
Ngoài ra thì những cái bệnh về hô hấp thì sẽ hướng dẫn trẻ để ngăn chặn.
Ví dụ như mình có thể đeo khẩu trang hoặc là khi mà mình ho, em bé ho thì em bé biết cách để không bị lây ra những cái xung quanh. Đấy thì.
Ngoài ra có một cái.
Khá là quan trọng.
Đấy là cái tác dụng của việc vaccine.
Như cái phần câu hỏi trước ấy ạ, thì tôi cũng có chia sẻ.
Đấy thì vaccine là một cái mà khá là rẻ tiền nhưng lại có mang lại hiệu quả.
Như là một tấm khiên để bảo vệ đúng không ạ?
Rất là cao.
Do đó thì.
Và hiện nay thì có các vaccine thì đã được ở các tiếp cận rất là dễ dàng.
Và trong cái tiêm chủng mở rộng của chúng ta cũng có.
Vì vậy thì các bậc phụ huynh nên đưa trẻ đi tiêm.
đi tìm cho phụ huynh đúng lứa tuổi của mình đúng không ạ
Một lần nữa thì cảm ơn bác sĩ đã đến với truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Và có những cái chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi.
Và chúng ta hy vọng rằng các chuyên gia y tế sẽ sớm tìm ra nguyên nhân.
Để từ đó chúng ta có những cái phương pháp để điều trị một cách hiệu quả nhất, đúng không ạ?